Ngày 18 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Khám xét đối với 4 đối tượng về hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây hậu quả nghiêm trọng đã xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Dầu khí Toàn cầu GPBank.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Phạm Quyết Thắng, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Dầu khí Toàn cầu GP Bank.
Nguyễn Anh Dung, nguyên kế toán trưởng ngân hàng GP Bank, Nguyễn Ngọc Nam, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Sao Bắc.
Và Hoàng Công Hợp, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng và Phát triển Hạ tầng Thành Trung.
Trong số 4 bị can nêu trên, ông Thắng và Nam bị bắt tạm giam, còn Hợp và Dung bị cơ quan tố tụng áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó, tháng 7 năm 2015, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can, đồng thời bắt tạm giam đối với Tạ Bá Long.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Đoàn Văn An, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng GP Bank.
Về cùng tội danh cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Đến nay, qua quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã làm rõ được việc Phạm Việt Thắng và một thuộc cấp ký chứng từ theo chỉ đạo của Tạ Bá Long và Đoàn Nguyên An.
Làm thủ tục rút 3.900 tỷ đồng của GP Bank để chuyển vào tài khoản của công ty Thành Trung và Sao Bắc để Long và An sử dụng vào việc trả nợ trái phiếu cho công ty tài chính cổ phần điện lực.
Đến nay không có khả năng thu hồi.
Hành vi nêu trên của các bị can đã vi phạm khoản 3 điều 7 Luật Kế toán 2003, điều 140 Luật các tổ chức tín dụng 2010 và quy định của GP Bank trong việc đầu tư bất động sản.
Đủ yếu tố cấu thành tội cố ý làm trái.
Cơ quan tố tụng xác định Long và An là chủ mưu.
Còn Thắng cùng các bị can còn lại là đồng phạm đóng vai trò giúp sức.
Hành vi của các bị can đã gây thiệt hại cho GP Bank 5.500 tỷ đồng.